Ứng dụng khoa học công nghệ để nâng cao năng suất và sản lượng trong sản xuất nông nghiệp là chủ đề của hội thảo mở màn cho triển lãm Festival Quốc tế Nông nghiệp vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Do Bộ Khoa học và Công nghệ, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp tổ chức tại thành phố Cần Thơ. Hội thảo có sự tham dự của gần 200 đại biểu là nông dân, doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực nông nghiệp.
Ngành nông nghiệp đồng bằng sông Cửu Long đã và đang đứng trước những khó khăn thách thức toàn cầu về biến đổi khí hậu và toàn cầu hóa kinh tế, hội nhập quốc tế.
Hiện tượng hạn hán, lũ lụt và xâm nhập mặn diễn ra trong thời gian qua gây trở ngại lớn cho quá trình sản xuất canh tác nông nghiệp, làm giảm năng suất và chất lượng sản phẩm.
Trong khi đó, quá trình toàn cầu hóa nền kinh tế lại đặt ra các yêu cầu khắt khe hơn đối với các mặt hàng nông sản.
Trong bối cảnh trên, ngoài việc tìm các giải pháp nhằm giảm tác động biến đổi khí hậu, đề xuất các chương trình, chính sách tái cơ cấu ngành, thì việc ứng dụng khoa học công nghệ được xem là động lực then chốt cho sự phát triển của nền nông nghiệp. Đối với doanh nghiệp, khi mà ứng dụng khoa học và công nghệ thì chúng ta hiểu rằng là khi doanh nghiệp mà sản.
Đưa ra được những sản phẩm có cái số lượng, có cái chất lượng và đáp ứng được yêu cầu của thị trường, có thể thị trường ở trong nước cũng như thị trường ở nước ngoài. Và đối với doanh nghiệp khi áp dụng khoa học và công nghệ thì sẽ tạo ra được một sản phẩm có năng suất, có chất lượng và có thể cạnh tranh được với sản phẩm ở trên thế giới.
Tuy nhiên, trong những năm qua, việc ứng dụng khoa học công nghệ vào sản xuất nông nghiệp cũng gặp không ít những khó khăn trở ngại do thiếu nguồn nhân lực, đầu tư từ ngân sách nhà nước cho phát triển khoa học công nghệ trong nông nghiệp còn hạn chế, diện tích sản xuất giảm và manh mún do ảnh hưởng của quá trình đô thị hóa.
Chính vì vậy mà khoa học công nghệ vẫn chưa thực sự phát huy được vai trò là động lực cho sự phát triển ngành nông nghiệp.
Định hướng là chúng ta ứng dụng những cái công nghệ cao để chúng ta xây dựng cái vùng nông nghiệp công nghệ cao, đưa vào sản xuất một số những cái giống cây trồng vật nuôi mà có năng suất cao, có khả năng chịu được các cái bệnh, chống lại dịch bệnh, rồi là chống lại cái điều kiện biến đổi khí hậu hiện nay.
Hội thảo ứng dụng khoa học và công nghệ để nâng cao năng suất và chất lượng trong sản xuất nông nghiệp lần này.
Có ý nghĩa rất quan trọng, góp phần thúc đẩy ứng dụng khoa học công nghệ trong sản xuất nông nghiệp, giúp các cơ quan, doanh nghiệp, nông dân trong vùng đồng bằng sông Cửu Long có cơ hội tiếp cận, trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm trong việc ứng dụng tiến bộ khoa học công nghệ vào sản xuất nông nghiệp nhằm nâng cao năng suất, chất lượng và khả năng cạnh tranh của các mặt hàng nông sản trong bối cảnh hội nhập quốc tế.